Thưa quý vị và các bạn, thông tin mà nhóm phóng viên ANTV vừa mới thực hiện được trong đêm qua.
Sau khi khởi tố bị can vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Kim Hưng, tức là Hưng Kính, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Và trong tối ngày hôm qua, thì lực lượng công an đã đến khám xét nhà của Hưng Kính.
Đây được xác định là đối tượng cầm đầu nhóm bảo kê chợ Long Biên.
Và sau đây là những hình ảnh mà phóng viên ANTV thực hiện trong đêm qua.
Theo đó, vào khoảng 19 h 30 tối qua ngày 4 tháng 1, lực lượng chức năng đã có mặt.
Tại nhà Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, ở số 11 Hàng Động, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Để thực hiện lệnh khám xét, cơ quan điều tra đã khám xét khẩn cấp phòng làm việc.
Của Phó ban quản lý chợ Long Biên, thu giữ 23 thùng đựng nhiều tài liệu.
Hóa đơn liên quan đến hoạt động bảo kê tại chợ này.
Trước mắt, cơ quan điều tra đã chứng minh được nhóm của Hưng Kính chiếm đoạt 17 triệu đồng.
Ở đây thì có một cái tổ bốc xếp của cái ban quản lý chợ Long Biên, thế do Nguyễn Kim Hưng, tức là Hưng Kính, là tổ trưởng.
Trong cái tổ trưởng này thì Hưng Kính là tổ trưởng và có bốn cái người là nhân viên.
Hưng Kính cũng dùng rất nhiều cái thủ đoạn, có thể nói dùng các ảnh hưởng của các cái người khác nữa.
Điều tra vụ này thì chúng tôi cũng rất mất nhiều thời gian.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Tiến, tức Tiến Hói, thành viên tổ bốc xếp chợ Long Biên.
Cơ quan điều tra xác định Tiến có hành vi đồng phạm với Hưng Kính.
Và thành viên tổ bốc xếp bảo kê cưỡng đoạt tài sản của các tiểu thương.

Đây thì công an thành phố Hà Nội cũng nhận được đơn của một số cái tiểu thương của chợ Long Biên.
Có tố cáo là cái nhóm của Hưng Kính này cũng lợi dụng cái việc là ban quản lý giao cho cái việc là bốc xếp ở đây.
Thì đã có những cái hành vi tức là cưỡng ép và bắt ép một số cái tiểu thương phải nộp tiền.
Có những cái việc chẳng hạn như là không bốc xếp, thế nhưng mà vẫn yêu cầu nộp tiền. Nộp tiền.

Và nếu như mà gia đình không đồng ý nộp tiền thì có thể gây khó khăn và thậm chí là đe dọa.
Trước đó, ngày 5 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Phê chuẩn lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 3 bị can là nhân viên tổ bốc xếp tại chợ Long Biên.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ án này thì trước đó một tiểu thương kinh doanh hoa quả tại chợ Long Biên.
Vì quá uất ức đã thu thập bằng chứng lập vi bằng tố cáo hành vi bảo kê.
Của một nhóm người thuộc tổ bốc xếp số 2 chợ Long Biên do Hưng Kính cầm đầu.
Đồng thời phản ánh đến cơ quan báo chí.
Tiểu thương này cho biết đã phải nộp đến cả trăm triệu đồng để có một chỗ đỗ xe, bốc xếp hàng hóa trong chợ.
Nếu không nộp đủ thì nhóm người này dùng nhiều cách để gây cản trở việc bốc xếp hàng hóa.
Như là lái xe ô tô chặn trước cửa các kiosk, thường xuyên hăm dọa và khủng bố bằng chất bẩn và cá thối.
Ngoài ra thì nhóm người này còn ngang nhiên thu nhiều khoản tiền khác không có trong quy định.
hoặc là vượt xa số tiền trong quy định.
Rất nhiều tiểu thương trong chợ đầu mối Long Biên cũng đã bị băng nhóm bảo kê của Hưng Kính.
Đòi chung chi nộp tiền các loại dịch vụ đỗ xe, bốc xếp.
Khi các cơ quan báo chí phản ánh vụ việc này thì một số đối tượng đã nhắn tin đe dọa tới các phóng viên và gia đình của họ.